nếu làm thì cũng có thể cố gắng cứ cắt cái gì được

Trước hết, ông Trump sẽ tiến hành một kế hoạch giảm thuế lớn. Kế hoạch giảm thuế này có lợi cho người giàu, có thể góp phần hạn chế tăng cầu. Ông Trump còn.

làm điểm trung chuyển cho các nền kinh tế khác vào nước mỹ
ngoài ra trung quốc cũng có các công ty ở việt nam nên họ sẽ là chính là cái cánh tay để tiếp tay cho cái hoạt động gian lận đấy
chẳng hạn thép thỏi sang đây mạng thêm vào lớp đóng dấu messi việt nam xuất sản phí và sẽ bị điều tra

và cái giá đấy nó gọi là con sô làn tồn với thép

Về chính sách kinh tế dưới thời Tổng thống đắc cử của nước Mỹ Donald Trump đã ít nhiều tạo ra cảm giác lo ngại, nhất là trong bối cảnh làn sóng dân túy.
vì vậy các chuyên gia kinh tế cho rằng một trong những yếu tố để nền kinh tế việt nam có thể tự cường được ở thời điểm này
chính là quan tâm đến các doanh nghiệp khối tư nhân
việc cổ phân hóa phải được thực hiện quyết liệt hơn
năm hai nghìn mười một chúng ta có hơn một hai trăm linh doanh nghiệp nhà nước nay còn hơn sáu trăm năm mươi hai doanh nghiệp nhưng vốn cổ phân hóa chỉ có được năm
năm hai nghìn mười một chúng ta có hơn một hai trăm linh doanh nghiệp nhà nước nay còn hơn sáu trăm năm mươi hai doanh nghiệp nhà nước nhưng vốn cổ phân hóa chỉ có được năm
Trong những yếu tố để nền kinh tế Việt Nam có thể tự cường được ở thời điểm này chính là quan tâm đến các doanh nghiệp khối tư nhân. Việc cổ phần hóa phải được thực hiện quyết liệt hơn. Năm 2011, chúng ta có hơn 1.200 doanh nghiệp nhà nước, nay còn hơn 652 doanh nghiệp nhưng vốn cổ phần hóa chỉ có được 5%.
Muốn tăng năng suất, Việt Nam phải phát triển được khu vực kinh tế tư nhân và mảng sản xuất hàng nội địa.
Bởi áp lực về việc nhập siêu từ các nước láng giềng sẽ chính là trở ngại lớn nhất.
Giờ là lúc nền kinh tế Việt Nam vận động để thích nghi.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Địa chỉ số 453/6 đường Lê Văn Sĩ, phường 6, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy nghiêm trọng làm 6 người thiệt mạng. Đây là vụ cháy gây thiệt hại lớn nhất về người tại thành phố trong năm 2016. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị nhận được tin báo cháy vào hồi 0 giờ 10 phút ngày 16 tháng 12.
Sau 5 phút, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 3 và phòng cứu nạn cứu hộ đã điều động 6 xe chuyên dụng cùng với 42 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để chữa cháy, ngăn không để cháy lan sang khu vực dân cư đông đúc.
Lúc 0 giờ 15 phút thì đến 0 giờ 28 phút là đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Khi đã dập tắt hoàn toàn thì được biết ở bên trong đó là có 5 người đã chết và ở trên lầu thì 4 người đã thoát ra ngoài, nhưng mà có 2 người thì đã bị thương và đưa đi cấp cứu tại bệnh viện 115.
Căn nhà số 453/6 đường Lê Văn Sĩ, phường 6, quận 3 do ông Nguyễn Minh Thông, sinh năm 1987 làm chủ, gồm một tầng trệt.
Một gác lửng, một lầu có tổng diện tích khoảng 106,4 m hai.
Căn nhà được ông Trần Anh Thăng thuê bán cà phê ở tầng trệt.
Khi xảy ra vụ cháy trong nhà có 10 người, 4 người ở lầu 1 đã tự thoát ra ngoài, 6 người bị kẹt ở tầng trệt đã bị thiệt mạng.
Gồm có ông Trần Anh Thăng, sinh năm 1969, quê ở Bắc Giang, là người thuê kinh doanh.
Chị Trần Ngọc Thủy, quê ở Hà Nam, vợ ông Thăng.
Cháu Trần Ngọc Vân Anh, sinh năm 2009.
Cháu Trần Ngọc Bảo Hân, sinh năm 2011.
Cháu Trần Ngọc Thiên Kim sinh năm 2000.
Chị Phan Thị Vi, sinh năm 1980, quê ở Đồng Nai, là cháu ông Thăng.

Honda, xăng bốc ra, rồi nệm mút của xe.
đồng thời tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền nâng cao ý thức cho người dân trong công tác phòng cháy trợ cháy

2017. Đồng thời, tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy. Trong khi đó, vào khoảng 4 giờ sáng ngày 16 tháng 12, căn nhà số phố 3 tầng liền kề 60, 62, 64 trên đường Trần Văn Khéo, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, Cần Thơ bất ngờ phát hỏa dữ dội. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ đã huy động lực lượng giải cứu 4 người trong căn nhà.
Căn nhà liền kề xảy ra hỏa hoạn được chủ nhà sử dụng làm trụ sở công ty và đại lý vé số do ông Ngô Văn Lực, 77 tuổi làm chủ.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ đã huy động 4 xe chuyên dụng, xe thang cùng gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi toàn bộ diện tích, tài sản có giá trị tầng trệt, căn nhà phố liền kề, ước tính thiệt hại về tài sản khoảng vài trăm triệu đồng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ đã giải cứu thành công các nạn nhân ra ngoài, trong đó ông Lực bị thương nặng được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau hơn nửa giờ chữa cháy, ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn. Hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Doãn Trung Dũng về hành vi giết người và cướp tài sản.
Theo khoản 1 điều 93 và khoản 1 điều 133 Bộ luật Hình sự.
Doãn Trung Dũng là đối tượng gây ra vụ thảm sát chết 4 người trong một gia đình tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Theo cáo trạng, bị cáo Doãn Trung Dũng sinh năm 1971, cư trú tại phường Trưng Vương, thành phố Uông Bí, có quan hệ họ hàng với gia đình nạn nhân.
Khoảng 19 h 30 phút ngày 23 tháng 9 năm 2016, Dũng đến nhà chị Thanh và bà Hát vay tiền, nhưng đến nơi chỉ có bà Hát và ba cháu nhỏ ở nhà.
Đối tượng có hỏi vay tiền bà Hát nhưng bà bảo không có tiền.
Do trời mưa nên bà Hát có bảo Dũng ở lại ăn cơm và ngủ lại.
Tại đây, Dũng đã ra tay sát hại bà Hát cùng ba đứa trẻ, lấy của bà Hát một chiếc nhẫn và đôi bông tai đang đeo trên người rồi bỏ trốn.
Tại phiên tòa xét xử, đối tượng Dũng đã khai nhận hành vi giết người của mình.
Nhận định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây mất trật tự xã hội.
Chủ tọa phiên tòa sơ thẩm đã tuyên bị cáo Doãn Trung Dũng án tử hình về tội giết người cướp của.
Đồng thời bị cáo Dũng và gia đình phải bồi thường tổn thất tinh thần, chi phí mai táng cho gia đình bị hại tổng số tiền 220 triệu đồng. Mời quý vị và các bạn sẽ cùng chuyển sang với các tin tức quốc tế. Các khoản tiền mà Anh phải trả cho Liên minh châu EU theo các cam kết của Anh nếu nước này ra khỏi Liên minh có thể lên tới 60 tỷ euro. Việc tính khoản tiền này sẽ là chủ đề đầu tiên trong.
Các cuộc đàm phán giữa EU và Anh sau khi Thủ tướng Anh Theresa May kích hoạt điều khoản 50 Hiệp ước Lisbon, khởi động quá trình.
Nhà đàm phán chính của EU về Brexit Michael Barnier hiện đang nỗ lực để thỏa thuận về việc Anh rút khỏi EU.
Bao gồm cả điều kiện thanh toán các nghĩa vụ như tiền lương cho công dân Anh sinh sống tại EU, cung cấp đảm bảo cho các khoản tín dụng.
Các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU cũng đã thống nhất kế hoạch đàm phán đưa Anh rời khỏi khối này.
Theo đó cam kết hành động nhanh chóng và phối hợp chặt chẽ.
Nhằm đảm bảo Anh sẽ không dễ dàng có được một thỏa thuận rút lui êm ái, tạo tiền lệ xấu cho các thành viên khác trong mái nhà chung.
Bình luận về thông tin này, đại diện của văn phòng Thủ tướng Anh cho biết Anh sẽ thực hiện các cam kết của mình trước EU cho đến khi còn là thành viên của khối.
Còn các khoản phí khác sẽ phải đàm phán.
Facebook thông báo sẽ sớm được tích hợp một tiện ích mới giúp cho người dùng có thể kiểm tra được tính chính xác của thông tin họ được tiếp nhận.
Qua đó hạn chế việc các.
Cá nhân phát tán các thông tin không chính xác trên mạng xã hội.
Tính năng mới này của Facebook sẽ cho phép người dùng dễ dàng đánh dấu những bài viết họ cho là bịa đặt và có thông tin không chính xác.
Các bài viết này sau đó sẽ được những trang uy tín như ABC News, AP và trang mạng Snopes kiểm tra độ chính xác.
Nếu bị phát hiện là thông tin bịa đặt, chúng sẽ được Facebook đánh dấu kèm theo một đường dẫn giải.

Các bài viết bị đánh dấu sẽ hiện dưới cùng của bản tin và không sử dụng được chức năng quảng cáo.
Động thái trên được đưa ra sau khi Facebook bị chỉ trích trong suốt năm qua về việc không thể kiểm soát cũng như không có chính sách quản lý hợp lý đối với những bài đăng của khoảng 1,8 tỷ người dùng.